Theo thông tin từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA, trong 5 tháng cuối năm 2017, VFA đặt mục tiêu xuất khẩu được 2 triệu tấn gạo.
Điều này đồng nghĩa với xuất khẩu gạo của Việt Nam cả năm 2017 dự kiến đạt trên 5,2 triệu tấn, tăng 6% so với năm 2016.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết, trong 7 tháng vừa qua, xuất khẩu gạo của cả nước đạt trên 3,24 triệu tấn, tương đương với giá trị 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường xuất khẩu chủ yếu vẫn là khu vực châu Á, chiếm tới 67% thị phần xuất khẩu, trong đó Trung Quốc đứng đầu với 40,65 thị phần, tiếp đến là Philippines, Malaysia và Singapore.
Xuất khẩu sang châu Phi cũng tăng nhẹ so với cùng kỳ năm 2016, chiếm khoảng 15,3% thị phần xuất khẩu.
VFA dự báo thị trường từ nay đến cuối năm được dẫn dắt bởi nhu cầu từ Malaysia, Bangladesh và Philippines.
Tuy vậy, việc nguồn cung gạo đang chuẩn bị bước vào vụ thu hoạch chính như Thái Lan, Ấn Độ cũng sẽ có tác động.
Tình hình thị trường trong thời gian tới.